Thông tin từ Bộ Y tế cho biết đã có 4.331 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 17 tháng 8.
Nâng tổng số ca COVID-19 được điều trị khỏi lên đến 111.308 ca.
Và hiện có 620 bệnh nhân nặng và nguy kịch đang được điều trị.
Và đến sáng ngày hôm nay thì Việt Nam đã ghi nhận 293.301 ca mắc COVID-19 vào sáng ngày hôm nay.
Thành phố Hà Nội thì có thêm 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Tất cả đều thuộc chùm ho sốt thứ phát và được xác định ở địa bàn các quận huyện là Hoàng Mai, Đống Đa và Đông Anh.
Còn liên quan đến thông tin được lan truyền trên mạng xã hội, 10 trẻ ở Đội Cấn, Ba Đình, Hà Nội mắc COVID-19.
Thì đại diện lãnh đạo quận Ba Đình cho biết thông tin này là hoàn toàn sai sự thật.